Và ngày hôm nay, sau 77 năm, vẫn là không khí trang nghiêm, thiêng liêng và xúc động.
Rất nhiều người dân trên khắp mọi miền đất nước và du khách nước ngoài đã trở về quảng trường Ba Đình lịch sử.
Nơi lắng hồn núi sông nghìn năm để cùng chứng kiến nghi lễ chào cờ chào mừng 77 năm Quốc khánh của đất nước.
Không chỉ vậy, những người dân và du khách đã không quản ngại đường xá xa xôi để đến thủ đô Hà Nội.
Để còn được vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thể hiện tấm lòng biết ơn với vị cha già dân tộc.
Người đã dành hết cuộc đời mình để mang tự do, hạnh phúc về cho nhân dân.
Đúng 5 giờ 50 phút sáng, đoàn tiêu binh khởi hành từ phía sau lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trang nghiêm diễu binh theo đội hình từ bên phải lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh ra trước cột cờ.
Trong tiếng quân nhạc hào hùng của hạnh phúc.
Dưới quân kỳ.